Hành hung rồi cướp tài sản của người giao hàng, bốn đối tượng vừa bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
Đó là Nhữ Thị Minh Anh, Tống Dương Hoàng Anh, Trịnh Hoàng Vi đều là học sinh của các trường trên địa bàn và Lê Thọ Hải trú tại huyện Triệu Sơn.
Khi chị Võ Thị Giáp là nhân viên giao hàng đưa hàng đến điểm hẹn đã bị các đối tượng tấn công liên tiếp rồi cướp đi một điện thoại di động.
Theo đoạn clip ghi lại, ngoài các đối tượng hành hung còn có người quay clip và nam giới hô hào cổ vũ tấn công. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.